Trong khi miền Bắc hanh khô thì tại miền Trung Tây Nguyên, các đợt mưa lớn ảnh hưởng từ áp thấp nhiệt đới suy yếu từ bão số 5 gây nguy cơ ngập lụt, sạt lở vẫn đang trực chờ đe dọa người dân nơi đây.
Và để đảm bảo an toàn tính mạng và tài sản, các tỉnh miền Trung, trong đó có Quảng Nam, Quảng Bình, Quảng Ngãi đang khẩn trương rà soát và triển khai các biện pháp cụ thể.
Ngày 14 tháng 10, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam yêu cầu các cơ quan chức năng và chính quyền địa phương khẩn trương rà soát, kiểm tra ngay các khu vực có nguy cơ sạt lở, ngập sâu, lũ quét, kiên quyết sơ tán người dân khỏi khu vực nguy hiểm.
Tỉnh cũng cho học sinh, sinh viên, học viên nghỉ học ngày 15 tháng 10. Các doanh nghiệp phải bố trí lực lượng sản xuất kinh doanh phù hợp và tạo điều kiện cho công nhân, người lao động ở vùng chịu ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, mưa lũ cũng được nghỉ làm ngày 15 tháng 10 nhằm bảo đảm an toàn.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Bình ngày 14 tháng 10 có mưa vừa, có nơi mưa to. Đến chiều ngày 14 tháng 10 đã có 6.561 phương tiện vào neo đậu tại các bến, cảng, khu tránh trú. Còn 31 phương tiện với 153 lao động đang hoạt động trên biển.
Trong đó, vùng biển ven bờ có 11 phương tiện với 33 lao động, vùng biển Vịnh Bắc Bộ 20 phương tiện với 120 lao động. Các địa phương, đơn vị chức năng duy trì nghiêm kiếp trực, sẵn sàng lực lượng phương tiện tham gia tìm kiếm cứu nạn khi có lệnh.
Trong các ngày 10 và 11 tháng 10, trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi đã có mưa rất to gây ngập lụt vùng đồng bằng, sạt lở các khu vực vùng núi, thiệt hại lớn về tài sản.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi yêu cầu thủ trưởng các sở ban ngành, tổ chức chính trị xã hội, Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố chủ động quyết định tạm hoãn các cuộc họp chưa thật sự cần thiết.
Tỉnh cũng cấm tất cả các phương tiện tàu thuyền ra biển hoạt động, bao gồm cả phương tiện vận tải hành khách tuyến Sa Kỳ Lý Sơn và ngược lại, cho đến khi có thông báo mới. Vào ngày hôm qua, do mưa lớn kéo dài đã khiến nhiều nơi.

Trong đêm, các địa phương đã di rời sơ tán khẩn cấp hơn 2.200 hộ dân với hơn 6.500 nhân khẩu đến nơi an toàn.
Còn tại Đà Nẵng, nhiều nhà dân bị ngập sâu phải nhờ sự giúp đỡ khẩn cấp thông qua mạng xã hội và các số điện thoại đường dây nóng.
Đêm 14 tháng 10, các lực lượng cứu hộ tại Đà Nẵng vẫn đang túc trực xuyên đêm, huy động toàn bộ nhân lực để ứng cứu người dân tại các khu vực bị ngập.
Đặc biệt tại đường số 4 khu công nghiệp Hòa Khánh, quận Liên Chiểu, một nhóm người bị mắc kẹt trong dòng nước hung dữ, nước chảy rất xiết nên không ai dám qua đường.
Lực lượng cứu hộ đã phải căng dây để mọi người bám sang, đi tới nơi an toàn.
Vào sáng nay, Công an tỉnh Bình Dương cho biết đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ điều tra khẩn trương triển khai công tác truy bắt người liên quan đến vụ hỗn chiến khiến hai người tử vong tại chỗ và một số người bị thương.
Đêm ngày 14 tháng 10, trên đường Võ Thị Sáu thuộc phường Tân Phước Khánh, thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương, xảy ra một vụ hỗn chiến giữa một nhóm thanh niên.
Do các đối tượng quá đông và hung hãn nên người dân không dám vào căn ngăn.
Vụ hỗn chiến đã khiến hai thanh niên tử vong tại chỗ.
Hiện vụ việc đang được công an thị xã Tân Uyên phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Bình Dương điều tra làm rõ.
Công an tỉnh Lai Châu cho biết đang tạm giữ hình sự đối tượng Trần Văn Lân.
Trú tại phường Quyết Thắng, thành phố Lai Châu để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, trong thời gian từ năm 2021 đến năm 2022.
Lân đã cho nhiều cá nhân trên địa bàn thành phố Lai Châu vay tiền với lãi suất cao.
Thủ đoạn là cho khách hàng vay mượn tín chấp hoặc thế chấp tài sản có giá trị.
Thông qua hình thức viết hợp đồng hoặc thỏa thuận miệng để tránh bị các cơ quan chức năng phát hiện.
Với hình thức này, Lân đã cho hàng chục lượt vay với số tiền hàng tỷ đồng.
Mức lãi suất từ 109 đến 182% một năm.
Quá trình khám xét khẩn cấp chỗ ở của đối tượng, cơ quan công an đã thu giữ hai xe ô tô.
Hai xe máy, bốn điện thoại di động và nhiều giấy tờ cho người vay thế chấp để vay tiền.
Thưa quý vị và các bạn, thời gian qua với sự vào cuộc đồng bộ quyết liệt của lực lượng cảnh sát giao thông.
Và công an các địa phương trong tuần tra xử lý vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Theo kế hoạch 299 đã đem lại những hiệu quả tích cực.
Cụ thể thì tình hình tai nạn giao thông đã giảm cả ba tiêu chí.
Đó là số vụ, số người chết và số người bị thương.
Tuy nhiên, theo nhận định của cơ quan chức năng thì thời điểm từ nay cho đến cuối năm.
Sẽ là khoảng thời gian dễ phát sinh các hành vi vi phạm như là xe chở quá tải trọng.
Vi phạm tốc độ hay là nồng độ cồn.
Chính vì vậy, nhằm chủ động trong công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Nhiều giải pháp sẽ được lực lượng cảnh sát giao thông và công an các địa phương tập trung triển khai. Bây giờ là xe quá khổ quá tải và không có nữa mà các chú cảnh.
Sát giao thông là đi lại làm rất dứt điểm. Trong thời gian gần đây thì tôi thấy là các lực lượng chức năng, nhất là các chú cảnh sát giao thông thì đã thực hiện rất là.

Kết quả tích cực trong đợt cao điểm triển khai thực hiện kế hoạch 299 về cao điểm kiểm tra.
Xử lý các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông đã nhận được sự đồng tình.
Ủng hộ và đánh giá cao của quần chúng nhân dân trên cả nước.
Theo đó, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã huy động hơn 300.000 lượt tổ công tác.
Với hơn 1.240.000 lượt cán bộ chiến sĩ tổ chức tuần tra kiểm soát.
So với cùng thời gian trước liền kề, xử phạt tăng hơn 20.000 trường hợp, tiền phạt tăng 440 tỷ đồng.
Tai nạn giao thông đã giảm cả ba tiêu chí: số vụ, số người chết và số người bị thương.
Vâng, có thể nói rằng những con số, những kết quả đạt được đã phần nào giải tỏa nỗi bức xúc của người dân.
Về tình trạng xe quá khổ quá tải.
Tuy nhiên, theo nhận định của lực lượng chức năng thì một bộ phận doanh nghiệp và người dân.
Đã xuất hiện tâm lý cho rằng khi kết thúc đợt cao điểm này sẽ tiếp tục hoạt động vận tải.
Với hành vi chở quá tải trọng.
Theo khẳng định của Cục Cảnh sát Giao thông.
Kế hoạch 299 sẽ là một kế hoạch xuyên suốt và sẽ được thực hiện từ nay về sau.
Trong đó giai đoạn từ giờ cho đến cuối năm sẽ được đặc biệt quan tâm với những giải pháp quyết liệt.
Cụ thể như thế nào?
Xin mời quý vị cùng theo dõi nội dung của cuộc trao đổi phóng viên chúng tôi.
Với Thượng tá Phạm Quang Huy, Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát Giao thông, Bộ Công an.
Vâng, xin cảm ơn Thượng tá Phạm Quang Huy đã dành thời gian cho khán giả truyền hình ANTV.
Thưa đồng chí, đồng chí có đưa ra đánh giá như thế nào về kết quả?
Trong cao điểm thực hiện kế hoạch 299 về xử lý triệt để tận gốc các hành vi vi phạm.
Là nguyên nhân gây ra các vụ tai nạn giao thông trong thời gian vừa qua?
Trong cái triển khai cái kế hoạch 299 thì chúng tôi cũng đã huy động sự vào cuộc quyết liệt.
Của ban giám đốc của công an các địa phương cũng như toàn thể hệ lực lượng cảnh sát giao thông.
Nỗ lực đoàn kết của toàn lực lượng thực hiện cái kế hoạch mà tâm tư.
Và cái ý tưởng chỉ đạo mà lãnh đạo bộ đã gửi gắm cho chúng tôi.
Và chúng tôi thấy rằng là cái việc thực hiện đó chúng tôi càng phải quyết liệt hơn.
Sau khi tổng kết cái kế hoạch 299 rà soát sơ bộ ban đầu.
Chúng tôi cũng đã đạt được những cái kết quả rất đáng ghi nhận.
Tai nạn giao thông đã giảm cả ba tiêu chí về số vụ, số người chết và số người bị thương.
Đó là những cái kết quả mà đã đạt được.
Cũng như cái việc thực hiện chỉ đạo của lãnh đạo bộ giao cho chúng tôi.
Đó là sự quyết liệt và không có vùng cấm.
Vâng thưa đồng chí, đồng chí có thể cho biết là những khó khăn thách thức.
mà lực lượng cảnh sát giao thông cũng như là công an các địa phương
Đã gặp phải trong quá trình triển khai thực hiện kế hoạch này là gì ạ?
Cái triển khai cao điểm này thì chúng tôi thấy có một số những cái khó khăn.
Cả về bề mặt khách quan cả về chủ quan.
Mọi người hiện nay là vẫn có cái tâm lý tùy tiện khi tham gia giao thông.
Và thậm chí là uống rượu uống bia vẫn điều khiển phương tiện.
Thực sự là điều đó là một cái cần phải cảnh tỉnh và cực kỳ nguy hiểm.
Cái khó khăn thứ hai là một số các cái đơn vị tham gia thì hiện nay thì.
Thì cái trước hết là do cái sự chuẩn bị chưa được tốt.
Do đó thì cái tinh thần tham gia là có những nơi, có những chỗ còn chưa quyết liệt.
Có một cái khó khăn nữa là trong lĩnh vực đường thủy.
Thì cái kế hoạch dài, do đó gần như toàn bộ cán bộ chiến sĩ.
Là phải ăn ngủ ở trên các địa bàn sông nước và các cái vùng biển.
Đấy là những cái khó khăn thách thức mà chúng tôi phải đối mặt và vượt qua.
Và cũng rất may là lãnh đạo bộ cũng như đồng chí cục trưởng của chúng tôi.
Cũng như là ban giám đốc các địa phương là rất quan tâm và động viên anh em kịp thời.
cảm ơn các bạn
Là hầu hết là các cái khó khăn vướng mắc đấy là chúng tôi đều cố gắng.
Để làm sao hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Thưa đồng chí là trong thời gian tới, lực lượng cảnh sát giao thông cũng như là công an các địa phương.
Sẽ tiếp tục có những giải pháp, kế hoạch như thế nào để duy trì và phát huy hiệu quả của kế hoạch 299?
Tránh cái tâm lý nhiều doanh nghiệp hay là người dân sẽ cho rằng hết cao điểm thì lại tái diễn hoạt động ạ.
Ở đây thì các cái giải pháp đặt ra trong cái tương lai là chúng tôi xác định rằng.
Cái kế hoạch 299 này nó là cái xuyên suốt cơ bản và đi cùng với chúng tôi.
Nó gần như một cái kế hoạch để chúng tôi sẽ thực hiện từ nay về sau.
Về mặt chủ quan là chúng tôi sẽ phải đưa các cái trang thiết bị hiện đại.
Và tăng cường cái việc phạt nguội, kiểm tra phát hiện là hầu hết đều trông.
Thông qua các trang thiết bị và kỹ thuật nghiệp vụ, hệ thống giám sát.
Cái việc thứ ba nữa là phải tập trung chủ yếu vào các cái hành vi mà có liên quan.
Đến cái tai nạn giao thông để từ đó là chúng ta sẽ đánh giá.
Nguyên nhân, thời gian, địa điểm, đối tượng và đưa ra các phương thức.
Tuần tra kiểm soát để hợp lý và đạt hiệu quả cao.
Chúng tôi phải tính đến cái phương án gắn trách nhiệm của cái lực lượng thực thi công vụ.
Vào đối với những tuyến đường, những địa bàn phức tạp về trật tự an toàn giao thông.
Tiếp theo là chúng tôi phải tăng cường tuyên truyền, nâng cao cái văn hóa.
Khi tham gia giao thông.
Một lần nữa xin cảm ơn đồng chí đã dành thời gian cho khán giả truyền hình ANTV.
Tiếp tục các thông tin đáng chú ý khác.
Sáng ngày 14 tháng 10, Công an thành phố Hà Nội đã tổ chức hội nghị triển khai kế hoạch tổng rà soát.
Kiểm tra về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đối với địa bàn cơ sở trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Qua đó thì chấn chỉnh khắc phục những tồn tại hạn chế bất cập trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Chấm dứt ngay tình trạng cơ sở không đủ điều kiện an toàn về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Chưa được thẩm duyệt thiết kế, nghiệm thu về phòng cháy chữa cháy nhưng vẫn hoạt động.
Cấp giấy chứng nhận đủ điều kiện về an ninh trật tự hoặc cơ sở không đủ điều kiện.
Nhưng vẫn được thẩm duyệt thiết kế nghiệm thu về phòng cháy chữa cháy.
Lãnh đạo Công an thành phố Hà Nội quán triệt, công an các đơn vị phải nắm tình hình.
Đánh giá đúng thực trạng về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đối với cơ sở.
Kiểm tra xử lý 100% hành vi vi phạm về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Kiên quyết tạm đình chỉ, đình chỉ hoạt động theo đúng quy định của pháp luật.
Yêu cầu bắt buộc các cơ sở đã đưa vào hoạt động phải khắc phục tất cả các tồn tại, vi phạm.
Tổ chức thực hiện nghiêm túc, duy trì liên tục các điều kiện an toàn về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ trong quá trình hoạt động.
Đặc biệt, công tác giả soát, kiểm tra, xử lý phải được triển khai toàn diện, đảm bảo khách quan.
Cơ sở đang bị tạm đình chỉ, đình chỉ hoạt động phải được giám sát chặt chẽ, không để tồn tại tiêu cực trong giám sát kiểm tra.
Mỗi cán bộ chiến sĩ phải ý thức rõ trách nhiệm trong khi thi hành công vụ.
Xác định đây là một chiến dịch đặc biệt theo đúng chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an.
Là cơ hội để chấn chỉnh, khắc phục những tồn tại, hạn chế, bất cập trong công tác này.
Để nhằm góp phần nâng cao hiệu quả công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Bảo vệ an toàn tính mạng, sức khỏe, tài sản của nhân dân.
Hưởng ứng phong trào thi đua vì người nghèo, không để ai bị bỏ lại phía sau do Thủ tướng Chính phủ phát động.
Và tháng cao điểm vì người nghèo năm 2022.
Vào tối ngày 17 tháng 10 tới đây tại Hà Nội sẽ diễn ra chương trình.
Cả nước chung tay vì người nghèo năm 2022.
Đây là nội dung được Ban Thường trực Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thông tin tại buổi họp báo.
Diễn ra vào sáng ngày hôm qua.
Tiếp nối thành công của những năm trước, sau 2 năm ảnh hưởng của đại dịch Covid-19.
Chương trình truyền hình phát thanh trực tiếp Cả nước chung tay vì người nghèo năm 2022.
Được tổ chức với chủ đề Hành trình của hy vọng.
Theo thống kê từ năm 2022 đến nay, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam các cấp đã vận động ủng hộ quỹ vì người nghèo.
Và chương trình an sinh xã hội được gần 79.000 tỷ đồng.
Trong đó ủng hộ quỹ vì người nghèo các cấp.
Gần 20.000 tỷ đồng, các chương trình an sinh xã hội trên 59.500 tỷ đồng.
Từ nguồn vận động cùng với sự hỗ trợ của ngân sách nhà nước và sự trợ giúp của cộng đồng.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam các cấp đã giúp đỡ xây mới và sửa chữa được gần 103.000 căn nhà đại đoàn kết.
Hỗ trợ trên 2,4 triệu lượt người nghèo, người có hoàn cảnh khó khăn khám chữa bệnh.
Và hỗ trợ hàng nghìn lượt học sinh sinh viên về học tập, phát triển sản xuất.
Và xây dựng hàng nghìn công trình dân sinh.
Dự kiến chương trình sẽ có khoảng 1.100 người tham dự.
Trước đó sẽ diễn ra chương trình tiếp nhận ủng hộ người nghèo với sự tham gia đóng góp.
Của các doanh nghiệp, tổ chức cá nhân đến trao biển đăng ký ủng hộ Quỹ vì người nghèo Trung ương.
Và chương trình an sinh xã hội.